Liên quan đến vụ chú rể mới làm đám cưới xong, đang nhậu thì bị nhóm người lao vào nổ súng chém trọng thương.
Ngày 23 tháng 10, Công an tp Thủ Đức, tp Hồ Chí Minh đang tạm giữ 11 đối tượng để điều tra về hành vi cố ý gây thương tích.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tp Thủ Đức, tp Hồ Chí Minh đang tạm giữ Trần Việt Cường, 41 tuổi, Trương Thanh Phương, 44 tuổi.
Cùng ngụ tp Thủ Đức và 9 người khác để điều tra về hành vi cố ý gây thương tích.
Công an cũng xác định được người nổ súng trong vụ hỗn chiến là Nguyễn Hoàng Nam, 39 tuổi, ngụ tỉnh Bình Dương.
Hiện Nam đang bỏ trốn và công an đang truy bắt để xử lý, thu hồi công cụ hỗ trợ.
Đồng thời, công an cũng kêu gọi Nam ra đầu thú.
Đây là các đối tượng liên quan vụ nổ súng và chém ba người bị thương ở phường Bình Chiểu, thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh diễn ra vào đêm ngày 22 tháng 10 vừa qua.